Đi chơi về thì gặp nhóm của Nguyễn Xuân Huy cùng với một số người bạn đang ngồi chơi ở sảnh phía sau trung cư.
Khi đi ngang qua nhóm của Huy, Mạnh vừa đi vừa hát.
Lời qua tiếng lại, nhóm của Huy lao vào đánh Chín và Mạnh.
Minh và Tiến đang ở trên phòng cùng xuống hỗ trợ nhóm của Huy đánh người.
Bị đánh, Chín và Mạnh bỏ chạy nhưng Chín chạy được một đoạn ngắn thì bị ngã.
Lúc này cả nhóm của Huy dùng ghế, gậy và nhiều vật dụng khác lao vào đánh Chín gục tại chỗ.
Được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên Chín may mắn thoát chết nhưng bị thương tật 45.
Gây án xong, nhóm của Huy bỏ trốn.
Sau đó Minh, Tiến và Huy lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Còn hai người trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn.
Riêng Huy khi gây án bị hạn chế khả năng nhận thức và đang phải điều trị bệnh tâm thần, chưa truy cứu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Minh 13 năm tù, Tiến 12 năm tù.
Sáng nay mùng 1 tháng 9, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Như vậy là Việt Nam bước vào ngày thứ ba.
Không có ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Các ổ dịch Đà Nẵng, Hải Dương cơ bản được kiểm soát.
Báo cáo của tiểu ban điều trị cũng cho biết hiện có 8 trường hợp có tiên lượng nặng và nguy kịch chiếm 3.
Trong tổng số bệnh nhân đang điều trị, trong đó số tiên lượng rất nặng là 5 trên 8 trường hợp chiếm 2.
Và tiên lượng tử vong bất cứ lúc nào tăng lên 3 trường hợp chiếm 1,2.
Hiện đã có 34 ca tử vong.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 31 tháng 8.
Chủ tịch UBND quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Chủ sở hữu quán karaoke Không gian xưa thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ lắp máy miền Nam.
Có địa chỉ tại số 402, 404 đường Điện Biên Phủ, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Số tiền 40 triệu đồng về hành vi để cho người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Không thực hiện biện pháp hạn chế tập trung đông người theo chỉ thị 16 trong phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể vào tối ngày 9 tháng 8, chủ cơ sở này đã để người khác lợi dụng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nơi quản lý và không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động của cơ sở dịch vụ ăn uống công cộng.
Có nguy cơ làm lây truyền bệnh dịch tại vùng có dịch.
Chủ tịch UBND quận Thanh Khê cũng ký quyết định xử phạt 24 người có tụ tập hát karaoke.
Với mức cao nhất là 10 triệu đồng mỗi người đối với hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Bá Hào và Trần Kim Trọng Tín.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Không gian xưa.
Bất chấp lệnh cấm tụ tập để phòng chống dịch covid mười chín.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an huyện Nam Đàn.
Khám phá thành công chuyên án về mua bán, vận chuyển động vật hoang dã cấp quý hiếm.
Bắt một đối tượng đang có hành vi vận chuyển 6 cá thể tê tê trên địa bàn tỉnh Nghệ An mang đi tiêu thụ.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 31 tháng 8, tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Đình Sĩ.
Trú tại xóm 3 xã Sơn Bình, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A.
15927 tại khu vực xóm Phú Xuân, xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, tổ công tác phát hiện.
Tại cốp sau xe có 6 cá thể tê tê được đựng trong 3 thùng xốp màu trắng có tổng trọng lượng là 23,8 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Đình Sĩ không xuất trình được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc số động vật trên.
Sĩ khai nhận số động vật trên được mua của một người đàn ông ở Hương Sơn, Hà Tĩnh với giá là 30 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển qua Nghệ An để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.